Văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội, là mục tiêu, động lực phát triển bền vững của đất nước.
Văn hóa phải được đặt ngang hàng với kinh tế, chính trị, xã hội, lấy văn hóa làm sức mạnh nội sinh dân tộc.
Đó là những nội dung luôn được nhấn mạnh trong các nghị quyết, chỉ thị của Đảng về xây dựng phát triển văn hóa và con người Việt Nam trong giai đoạn mới.
Vậy nên trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, việc tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động văn hóa cũng là nội dung được nhấn mạnh và quan tâm.
Vững đất nước coi là mục tiêu nhiệm vụ quan trọng cần thực hiện. Và trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, vấn đề này một lần nữa được nhấn mạnh, mở rộng nhằm xây dựng nền văn hóa và con người Việt Nam phát triển toàn diện. Dự thảo đặc biệt quan tâm đến các kế hoạch, cơ chế, giải pháp xử lý đúng đắn mối quan hệ giữa bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa lịch sử truyền thống dân tộc. Để bảo vệ tốt cái hệ thống di sản văn hóa này thì từ năm 45 và đặc biệt trong giai đoạn gần đây thì toàn bộ cái bộ máy để quản lý di tích đã được kiện toàn từ trung ương đến địa phương. Ngoài ra thì tất cả các cái di tích trên cả nước mà đã được xếp hạng thì đến nay đều có các cái ban quản lý trực tiếp để quản lý các cái di tích này. Về đầu tư tu bổ thì đã có rất nhiều các cái chương trình phát triển và các cái chương trình về mục tiêu văn hóa đã được Chính phủ, Nhà nước, Bộ Văn hóa cũng như các tỉnh đầu tư trong rất nhiều các cái giai đoạn trước đây.
Và đến nay hầu hết các cái di tích đã được xuống cấp, đã được tu bổ bảo tồn.
Đặc biệt, dự thảo quan tâm tới việc phát triển văn hóa, văn nghệ của các dân tộc thiểu số, khắc phục sự chênh lệch về trình độ phát triển và đời sống văn hóa giữa các vùng.
Miền, các giai tầng xã hội, đặc biệt quan tâm đến vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào các dân tộc thiểu số.
Góp ý những cái nội dung công tác dân tộc trong dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xin đề xuất một số những cái nhiệm vụ liên quan đến công tác dân tộc như sau.
Nâng cao mức hưởng thụ văn hóa và phát huy vai trò làm chủ của đồng bào dân tộc, xây dựng đời sống văn hóa, xóa bỏ các thủ tục lạc hậu.
Tiếp tục đổi mới hệ thống chính sách về văn hóa dân tộc theo hướng cơ bản, đồng bộ, lâu dài.
Hỗ trợ cho việc giữ gìn tiếng nói, chữ viết của các dân tộc thiểu số.
Như là bảo tồn các lễ hội rồi bảo tồn các làng bản buôn truyền thống của vùng đồng bào dân tộc thiểu số gắn với du lịch.
Ngoài ra, trong bối cảnh hội nhập, việc triển khai phát triển có trọng tâm, trọng điểm ngành công nghiệp văn hóa và dịch vụ văn hóa.
Trên cơ sở xác định và phát huy sức mạnh của văn hóa Việt Nam.
Vận dụng có hiệu quả các giá trị và thành tựu mới của văn hóa, khoa học, kỹ thuật, công nghệ của thế giới.
Cũng được xem như nhiệm vụ chiến lược trong nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng.